Hôm nay chúng tôi quyết định xuống ghe.
Đi vào đồng sâu của cánh đồng biên giới Hồng Ngự.
để đi tìm mùa len trâu.
Mà theo nhiều lão nông ở Đồng Tháp cho biết,
Chỉ còn nơi này mới hy vọng còn có cảnh mùa len trâu.
Cánh đồng lúa cao sản cò bay thẳng cánh.
Rộng đến hàng ngàn hecta.
nay đã trở thành biển nước mênh mông.
Chung quanh bốn bề nước nổi.
Đến con người còn không sống được.
Huống hồ gì đàn trâu.
Biết tìm đâu ra hình ảnh mùa len trâu của miền Tây ngày xưa.
Chúng tôi quyết định rời đường thủy.
Để lội bộ vào sâu trong cánh rừng Thường Thới Tiền.
Vì theo một người dân cố cựu.
Ở cầu Út Gọc cho biết.
Năm nay nước lớn nhanh.
Trâu trên đường biên thường được lùa về đây khá nhiều.
Và đây, tín hiệu đầu tiên cho thấy.
Chúng tôi đã đúng hướng.
Từ xa xa, chúng tôi đã thấy đàn trâu.
Ngày.

bài hát tên của người ông
để tìm ra đàng tử
đoạn lén trâu
đang nghe những lời luyện
đoạn len trâu

đang nghe những lời luyện
đoạn len trâu cho lụa đàn về nơi nghỉ sớm

Đây là đoàn len trâu của những người tứ xứ.
Từ Thường Phước, Thường Thới Tiền và cả Long Sơn, An Giang.
Cũng dồn qua đây để tìm nguồn thức ăn cho trâu.
Khi khắp nơi nước lũ đã dâng đầy.
Cánh đồng trăm mẫu vừa mới thu hoạch xong.
Vẫn còn lúa lép, lúa mót.
Nơi lý tưởng cho trâu tự do thả rong kiếm ăn.
Sau những ngày dài cày cấy trên đồng.
Có lẽ thuần thục nhất, bạo dạn nhất.
Vẫn là những đứa trẻ mục đồng chăn trâu.
Với chúng, chăn trâu cũng đẹp như cao bồi trên phim ảnh.
Cỡi trâu cũng như cỡi ngựa bắn súng vậy.
nhìn những chú trẻ mục đồng trăng trâu
Chú bé mục đồng theo đoàn len trâu.
Bất chợt chúng tôi nhớ sao là nhớ đến thằng Nhi.
Trong mùa len trâu của nhà văn Sơn Nam.
Những chú mục đồng chăn trâu chỉ mới 12, 13.
Vậy mà đã có thâm niên vài ba năm theo đàn trâu thả rong.
Nhiều đứa thiệt thà kể.
Con học hoài không vô.
Thầy nói con ngu như trâu.
Chắc số con gắn chặt với đời trâu chú ơi.
Nghe mà vừa giận vừa thương bọn con nít xứ nào.
Cũng tội nghiệp.
Vì theo nghề cha truyền con nối ba bốn đời.
Mà chịu cảnh thất học vậy.
Người ta nói vui.
Dân len trâu thương vợ còn thua trâu.
Trâu ngủ phải đốt rơm hun khói cho khỏi muỗi.
Trâu nằm phải giăng mùng cho trâu chống muỗi.
Mưa phải có áo mưa cho trâu nữa.
Ôi thôi, việc ơn nghĩa truyền đời.
làm cho trâu chống mũi
So sánh được.
Chiều nay, những người len trâu có niềm vui nho nhỏ.
Những người vừa được trả tiền thuê trâu kéo lúa.
Mỗi công chỉ 100-200 ngàn.
Thấp hơn giá thuê máy cày một chút.
Nhưng không sao.
Có đồng ra đồng vô.
Cũng có con cá xì rượu.
Mà vui cùng bầu bạn.
Khi đàn trâu đã no rơm ấm lúa.
Cánh đồng ta năm đôi ba vụ.
Trâu với người vất vả quanh năm.
Có lẽ đời trâu sướng khổ.
Chỉ những người len trâu mới tỏ tường.
Em gắn bó khoảng chừng 18 năm.
Là chưa có năm mới gặp vợ lần đầu tiên đó là.
em cắn bó khoảng trường mười tám năm

Trâu lùa về là lúc nào tôi cũng phải.
Về chiều phải tắm rửa trà.
Cho sạch sẽ.
Dầu cỏ rác mình là.
Cho ăn no.
Ăn dặm ban đêm cho no rồi.
Có thể tôi cưng còn hơn là.
Ngang ngửa với vợ tôi.
Chứ không bao giờ mà.
Có thể ngang ngửa với vợ luôn đó.
Bị trâu mình là nó tốt.
Với nó giỏi á.
Cái con trâu á, nói chung á là.
Nó là một con vật.
Tuy nó là vậy nhưng mà mình kéo lôi này kia thì mình cũng biết cưng chiều nó.
Như là làm theo vừa sức nó thôi.
Nó giờ nó đi không nổi thì mình nghỉ.
Nó giờ nghỉ bắt đầu thì mình kiếm cỏ rồi này kia cho nó ăn.
Ăn xong xuôi rồi á, nó khỏe lại mình bắt đi mần tiếp.
Và thật bất ngờ.
Trong đoàn len trâu, chúng tôi phát hiện ra một người phụ nữ.
Người phụ nữ duy nhất làm nghề len trâu.
Bà là người thâm niên nhất của đoàn len trâu nơi này.
Tình yêu của bà với trâu cũng lênh láng như đồng sâu mùa nước nổi.
Tên bà là Em.
Người ta vẫn thường gọi bà là Út Em.
Tôi đi theo dữ vậy đó, tôi không lo, không giàu.
Còn giao cho người ta giữ là ăn của người ta mình mất thường nữa.
Tôi đi một mình tôi vậy á.
Trời ơi, một bầy nữa.
Hồi còn nhỏ còn giữ một bầy mười mấy con, 20 con nữa đừng nói.
Sao không giữ được?
Bị mình yêu hồi nào tới giờ tôi nói tôi giữ chừng nào tôi chết thôi.
Bà đi chăn trâu từ khi mới lên năm.
Nay bà đã tròn 60.
Hơn nửa thế kỷ gắn đời mình với trâu.
Bà hiểu tính nết, thói quen của từng con trâu.
Như con ruột của mình.
Cho dù bà chưa từng một lần làm mẹ.
Cái nghề coi trâu len trâu của bà.
thừa hưởng từ ông cha để lại.
Ba thế hệ gắn bó với trâu hơn 100 năm có lẽ.
Những cánh đồng len trâu khắp vùng.
Bà thuộc như lòng bàn tay.
Thuộc như bao lứa trâu mà bà đã chăm sóc.
Nuôi dưỡng từ tay mình.
Mà chưa hề một lần thuê mướn ai.

Không chỉ ở động biên Thường Phước, Thường Thới Tiền.
Hay Đồng Sâu, Long Sơn, Tân Châu.
Mà gần như khắp miền Tây Nam Bộ.
Người len trâu luôn coi con trâu là người bạn thân thiết.
Lắm khi sánh ngang bạn bè.

Trâu khắp nơi cũng được mang về đây.
Thả rong kiếm ăn, vỗ béo những tháng nước lên.
Người miền Tây luôn có thói quen đặt tên cho trâu.
Thấy cái hay hay ngoài lộ cũng đặt tên.
Cái bay, cái xe, cái nhẹ.
Thấy dáng ngồi.
Ngộ cũng đặt tên.
Đực mẫm, sừng âu, sừng bẹt, sừng gút.
Hay lại có người vì quá mê cờ tướng.
Nên đặt đàn trâu của mình đủ bộ.
Tướng sĩ tượng, xe pháo mã.
Không hề biến mất, không hề mai một.
Như nhiều người lầm tưởng về những mùa len trâu.
Trong những ngày đi khắp đồng nước đồng sâu.
Chúng tôi vẫn bắt gặp.
Những hình ảnh len trâu mùa nước nổi.
Như trong lời kể của ông già Nam Bộ Sơn Nam.
Chiều nay, trâu lại về với đồng nước.
Một mùa len trâu đã lại trở về.
Với không gian mùa nước nổi miền Tây.
Hình bóng vợ chồng chú Tư Đinh.
Hình bóng thằng bé Nhi.
Trong tác phẩm Mùa Len Trâu.
Của cố nhà văn Sơn Nam.
Của những người nông.

Đậm chất hào sảng miền Tây.
Lại ùa về trong chiều nay.
Quá đỗi thân thương.